Với mong muốn chia sẻ phần nào khó khăn của người dân do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Công ty Điện lực Gia Lai đã hỗ trợ 3 tấn gạo cho các gia đình khó khăn tại các địa phương, mỗi gia đình là 10 kg gạo.
Ngoài ra, thì điện lực một số địa phương trong tỉnh cũng đã đóng góp thêm để hỗ trợ người dân một số nhu yếu phẩm cần thiết như là mì tôm, dầu ăn hay nước mắm.
Đây là những việc làm ý nghĩa thiết thực nhằm giúp các hộ nghèo vượt qua khó khăn, sớm vươn lên ổn định cuộc sống.
Đồng thời, công ty điện lực cũng tuyên truyền cho người dân sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả trong mùa nắng nóng và các biện pháp sử dụng điện an toàn khi mùa mưa bão sắp đến.